Kiểm tra hành chính nhà số 19B trên 541 khu phố Vĩnh Long 1, thị trấn Bến Sung, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng phát hiện ba phụ nữ theo Hội Thánh Đức Chúa Trời và nhiều tài liệu vật dụng liên quan đến truyền đạo, sinh hoạt đạo trái pháp luật.
Ba hội viên này đều còn rất trẻ, ở lứa tuổi 9X khai nhận đã đến đây thuê trọ để đi bán máy lọc nước.
Tuy nhiên, khi khám xét nơi ở trọ của ba phụ nữ này, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tài liệu, vật dụng liên quan đến Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Như các loại sổ sách, kinh thánh, băng đĩa, USB, xe máy.
Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết đang tiếp tục thu thập tài liệu, củng cố chứng cứ và đấu tranh quyết liệt với những người cầm đầu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một vụ nổ xe hơi đã xảy ra vào sáng sớm ngày hôm qua tại xã Việt Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Công an huyện Vĩnh Bảo cho biết đang tiến hành điều tra.
Chiếc xe ô tô Hyundai Accent 4 chỗ màu đỏ biển kiểm soát 15A 31462 đỗ trước cửa quán.
Karaoke Bảo Khánh bất ngờ phát nổ gây hư hỏng nặng.
Rất may là thời điểm chiếc xe phát nổ không có người bên trong.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, bước đầu cơ quan chức năng xác định chiếc xe bị phát nổ từ dưới gầm.
Nguyên nhân của vụ nổ có thể là do trước đó đã bị gài mìn.
Cục Cảnh sát Hình sự vừa cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 8 đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn giả danh công an.
Trong đó 3 đối tượng người Đài Loan là chủ mưu, 5 đối tượng người Việt Nam có hành vi giúp sức.
Các đối tượng trên đã lừa đảo nhiều bị hại số tiền lên đến hơn 10 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra cũng cho rằng đây chỉ là một trong rất nhiều mắt xích của tổ chức tội phạm chuyên lừa đảo quốc tế.
Có thể vẫn còn có rất nhiều nhóm khác đang hoạt động tại Việt Nam.
Nhóm đối tượng người Đài Loan bao gồm Pan Chulin, còn gọi là Xẻo Phan, 41 tuổi.
Chiêu Po Sung còn gọi là Sẻo Chiêu, 21 tuổi và Hâu Pota còn gọi là Sẻo Hâu, 25 tuổi.
Sang Việt Nam bằng hộ chiếu du lịch. Thủ đoạn của chúng là điện thoại cho các bị hại.
Cho rằng họ tham gia vào các đường dây ma túy, rửa tiền, rồi thúc giục họ yêu cầu họ gửi tiền vào tài khoản của cơ quan công an.
Để chứng minh sự trong sạch, sau đó nhanh chóng rút tiền rồi tắt điện thoại.
Thủ đoạn mới của các đối tượng này là hướng dẫn bị hại mở một tài khoản ở ngân hàng do chính mình đứng tên.
Nhưng ghi hai số điện thoại của bị hại và đối tượng.
Việc này dễ dàng được bị hại tin tưởng vì tài khoản đứng tên mình.
Nhưng không ngờ rằng họ cung cấp mật khẩu đăng nhập, đối tượng sẽ xâm nhập được vào tài khoản trên.
Và khi ngân hàng gửi mã OTP để xác minh vào điện thoại của chúng.
Thì lập tức chúng chuyển tiền sang tài khoản khác để chiếm đoạt.
Một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền lên tới gần 30 tỷ đồng.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Đường dây cá độ này do Đinh Ngọc Linh sinh năm 1988, chú huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Từ khoảng tháng 10 năm 2017, Linh cùng năm đối.
Khác lập các tài khoản internet để tổ chức cá độ bóng đá qua mạng.
Số tiền tham gia giao dịch cá độ trong đường dây này lên đến gần 30 tỷ đồng.
Ngoài việc tổ chức cá độ bóng đá qua mạng thì Linh còn tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Cơ quan công an đã thu giữ gần 70 triệu đồng tiền mặt và các tài liệu phương tiện liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long vừa bắt giữ nhóm 3 đối tượng.
Cùng chú tại huyện Trà Ôn về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 2, anh Nguyễn Văn Phong chú tỉnh Bạc Liêu.
Điều khiển xe máy đến cầu Lò Mò thuộc ấp Mỹ Định, xã Tân Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Thì bị một nhóm thanh niên điều khiển xe máy chạy từ phía sau vượt lên chặn đầu xe.
Dùng dao uy hiếp cướp tài sản gồm xe máy, điện thoại di động, ví da.
Sau đó các đối tượng nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định được nhóm đối tượng cướp tài sản trên.
Gồm Nguyễn Văn Sang, Nguyễn Hữu Hạn và Võ Thanh Ngân.
Tại cơ quan công an, các đối tượng còn khai nhận ngoài vụ cướp tài sản của anh Phong.
Thì trước đó đã thực hiện chót lọt hai vụ cướp tài sản khác trên địa bàn huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Để có thêm một khoản tiền, thay vì làm thêm các công việc khác thì không ít người đã chọn cách chơi hụi.
Không cần giấy tờ, thủ tục nhanh gọn, lãi suất cao chính là những nguyên nhân khiến cho nhiều người.
Vẫn hăng say tham gia vào trò kiếm tiền đầy rủi ro này.
Tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, trong đó có tỉnh An Giang.
Thì chuyện vỡ hụi xảy ra như cơm bữa và tình làng nghĩa xóm thì cũng theo đó mà rạn nứt.
Theo thống kê, 9 tháng đầu năm 2017, toàn tỉnh An Giang đã xảy ra 71 vụ vỡ hụi liên quan đến hàng trăm người.
Số tiền vỡ hụi nắm được lên đến trên 31 tỷ đồng.
Điển hình vào đầu tháng 4 năm 2017, khi bà Nguyễn Thị Nhung tại huyện Chợ Mới.
Bất ngờ tuyên bố vỡ hụi, khiến 149.
Hụi viên nơi đây điêu đứng bởi số tiền mà họ dồn vào 38 dây hụi của bà Nhung lên đến gần 6 tỷ đồng.
Chị Nhung mới chiếm đoạt số tiền của hụi viên bằng cách là tự ý lấy tên hụi viên để hốt hụi.
Hốt hụi xong chị Nhung đã trả lại tiền nóng đó, những tiền vay nóng bên ngoài và sử dụng vào việc khác.
Cho nên là đối với số tiền mà hốt, tổng cộng hốt của 191 phần này lên số tiền 5 tỷ mấy.
Cho nên chị Nhung không có khả năng mà chi trả nữa.
Mới tuyên bố là vỡ hụi.
Bà Nguyễn Thị Hồng Châu, trú tại xã Mỹ An, huyện Chợ Mới là một trong số những nạn nhân của bà Nhung.
Bà Nhung đã tự ý lấy tên bà Châu hốt hụi với số tiền lên đến 441 triệu đồng.
Đưa tất cả là cũng hội 10 triệu với hội 5 triệu đó cũng 6 7 chừng.
Hiện giờ cô lo đóng tiền ngân hàng, đóng lời không mà không làm sao trả vốn nổi.
Trước đó, bằng những lời lẽ ngon ngọt, hứa hẹn số tiền lợi nhuận rất cao khi tham gia chơi hụi.
Và mua hụi. Phan Thuận Quý sinh năm 1964, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Đã nhanh chóng tiếp cận được nhiều người tham gia vào đường dây chơi hụi của đối tượng này.
Sau đó Quý đã chiếm đoạt tài sản của hơn 25 hụi viên với số tiền trên 500 triệu đồng rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Chỉ biết bả đưa tiền thôi à, chứ không thấy con hụi nào hết trơn á. Những cái người dân mà tham gia vào các cái đường dây hụi thì cần cảnh giác tối đa với các cái trường hợp mà gọi chơi hụi mà không có thông tin đầy đủ về các thành viên tham gia cũng như các cái chủ hụi.
Để làm cái căn cứ, làm cơ sở cho các cái cơ quan thực thi pháp luật nó có cái căn cứ để mà giải quyết.
Qua phóng sự này, hy vọng người dân cần cảnh giác và có cái nhìn đúng hơn về hụi.
Qua đó có sự cân nhắc trong việc lựa chọn những cách thức làm giàu.
Đừng để mình rơi.
Vào hoàn cảnh điêu đứng khi trở thành nạn nhân của những đối tượng lừa đảo qua hình thức chơi hụi. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online, những tin tức an ninh trật tự.